Đại diện lãnh đạo Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương cùng đoàn công tác đã đến trao kinh phí hỗ trợ cho các đồng bào tỉnh Quảng Ngãi nhằm khắc phục hậu quả lũ lụt vừa qua.
Đoàn đã trao 4,7 tỷ đồng từ số tiền hỗ trợ của 12 tập đoàn tổng công ty trực thuộc Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương ủng hộ đồng bào tỉnh Quảng Ngãi khắc phục hậu quả lũ lụt.
Từ khi phát động quyên góp hỗ trợ cho đồng bào bị thiệt hại sau mưa lũ, tỉnh Quảng Ngãi đã tiếp nhận gần 25 tỷ đồng của 45 cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp, cá nhân trong và ngoài tỉnh hỗ trợ.
Đến nay, Quảng Ngãi cũng đã phân khai các nguồn hỗ trợ cho các trường hợp bị sập nhà, xây dựng nhà mới đón Tết Nguyên đán, hỗ trợ gạo, tiền mặt và nhu yếu phẩm cho các hộ nằm trong vùng mưa lũ.